Thưa quý vị, vào ngày 18 tháng 6, Đà Nẵng ghi nhận một trường hợp dương tính với COVID-19.
Đó là nhân viên bảo vệ công ty nhựa Duy Tân, là bệnh nhân số 12.
Cho đến chiều ngày hôm nay, lãnh đạo Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã thông tin.
Đà Nẵng vừa ghi nhận thêm 18 trường hợp dương tính lần một với virus SARS-CoV-2.
Và hiện nay thành phố Đà Nẵng đã kích hoạt lại hệ thống phòng chống dịch COVID-19.
Để kịp thời khoanh vùng dịch tễ.
Như vậy là sau 31 ngày không có ca mắc mới trong cộng đồng.
Thì trong ngày hôm nay, Đà Nẵng đã ghi nhận hàng loạt các trường hợp dương tính với Covid-19.
Ngành chức năng Đà Nẵng nhận định khả năng nguồn lây từ bên ngoài xuất phát.
Vào trung tâm thành phố là rất lớn.
Hiện tại thì công tác truy vết khoanh vùng dập dịch đang tích cực được triển khai.
Ủy ban nhân dân quận Thanh Khê đã nhanh chóng thiết lập khu vực cách ly.
Nơi bệnh nhân 12437 cư trú tại kiệt 407 đường Lê Duẩn.
Thuộc phường Thạc Gián, quận Thanh Khê.
Và phong tỏa một phần trục đường Lê Duẩn với hơn 1.000 người dân.
Nhiều khu vực lân cận trên đường Lý Thái Tổ, Ông Ích Khiêm cũng được thiết lập khu vực cách ly.
Hiện các tổ Covid-19 cộng đồng Thanh Khê đã được kích hoạt hỗ trợ công tác chống dịch.

đà nẵng đã lãng phí một số khu vực cách ly
Lấy 21 trường hợp F1 của bệnh nhân 12437, kết quả có 5 mẫu dương tính.
Đối với 463 mẫu của ba tổ dân phố thuộc phường Tân Chính được thực hiện theo phương pháp mẫu gộp 10.
Kết quả 393 mẫu âm tính, 7 chùm mẫu gộp cho kết quả nghi ngờ đang tiến hành lấy mẫu xét nghiệm lại để khẳng định.
Những người nào mà có là có liên đới, tức là có tiếp xúc với những người mà hiện nay ở F1.
Tổ 4 Thạc Gián thì nên đến trạm y tế phường Tân Chính và y tế quận khai báo và để xét nghiệm để là tránh cái lây nhiễm chéo trong cộng đồng.
Đối với bệnh nhân buôn bán vải tại Đà Nẵng được phát hiện dương tính tại Nghệ An.
Ngành y tế đã xác định cách ly và lấy mẫu xét nghiệm 12 F1, 67 trường hợp liên quan khác, kết quả đều âm tính với SARS-CoV-2.
Ủy ban nhân dân thành phố khuyến cáo người dân tiếp tục thực hiện 5K và chỉ đạo siết chặt hơn nữa công tác kiểm soát vòng ngoài.
Nhất là hoạt động vận tải kinh doanh thương mại tại 15.